Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 68 NQCP ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Về một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn trong đại dịch COVID-19.
Với gói hỗ trợ trị giá 26.000 tỷ đồng, tổng cộng sẽ có 12 đối tượng, trong đó có lao động tự do.
Kinh doanh tự do, người thất nghiệp tạm thời được nằm trong diện được hỗ trợ lần này.
Nhiều người kỳ vọng rằng đây sẽ là gói hỗ trợ thực sự tiếp sức cho người dân, doanh nghiệp vượt qua khó khăn, khôi phục sản xuất.
Là một người lao động tự do đã gần 5 năm qua, chị Trần Lâm chưa bao giờ thấy cuộc sống của mình khó khăn như lúc này.
Dịch bệnh Covid-19 đã làm cho chị Lâm phải nghỉ việc mấy tháng nay. Nguồn thu nhập chính của gia đình chị giờ đây chỉ trông chờ vào người chồng của mình.
Với gói an sinh xã hội 27.000 tỷ thì là một người lao động, đương nhiên bọn tôi rất quan tâm đến cái gói an sinh xã hội đấy.
Và hy vọng rằng cái gói an sinh xã hội đấy sẽ sớm được triển khai để chúng tôi có thể dễ dàng tiếp cận hơn.
Cũng giống như chị Lâm, chị Vũ Thị Hòa là một người kinh doanh tự do.
Đợt dịch này, khu chợ nơi chị buôn bán buộc phải tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch bệnh. Thế nên cửa hàng của chị cũng phải đóng cửa.
Giờ ở nhà, chị Hòa chỉ biết làm công việc nội trợ để phục vụ gia đình trong những ngày giãn cách.
Cái gói trợ cấp như thế thì thực tế tôi thấy đấy là một cái việc làm rất là có ý nghĩa, rất là kịp thời, rất là tốt với lại những hoàn cảnh, những cái gia đình mà ví dụ không có việc làm.
Hoặc là chưa có việc làm hoặc là điều kiện kinh tế khó khăn đấy.

Giá trị kinh tế thì đương nhiên là không phải nghĩ đến rồi, bởi vì là thực tế ra thì một miếng khi đói bằng một gói khi no, nó vô cùng giá trị.
Đối với những người lao động mà khó khăn cơ nhỡ trong cái giai đoạn này.
Thế còn ý nghĩa nhân văn thì là quá là tốt đẹp.
Có thể thấy gói hỗ trợ này ngoài giá trị nhân văn về mặt xã hội còn có ý nghĩa quan trọng về kinh tế.
Với khoảng 26.000 tỷ đồng, tương đương hơn 1 tỷ đô la Mỹ và hoàn toàn bằng ngân sách nhà nước.
Nếu như chúng ta giải quyết một cách hiệu quả, đúng mục tiêu thì gói kích cầu này sẽ tác động không nhỏ đối với nền kinh tế.
Rút kinh nghiệm từ việc triển khai thực hiện nghị quyết số 42 NQCP ngày 9 tháng 4 năm 2020 của Chính phủ.
Về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Chính phủ đã xem xét rất thấu đáo khi mà triển khai nghị quyết số 68 với gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng.
Lần hỗ trợ này tập trung vào hai đối.
Tượng là người lao động và người sử dụng lao động để đảm bảo được mục tiêu kép vừa phòng chống dịch COVID-19 vừa phát triển kinh tế.
Thiết kế chính sách theo các nguyên tắc minh bạch, dễ dàng, nhanh gọn nhất và tiện lợi nhất.
Cái miễn giảm toàn bộ cái quỹ an toàn lao động ấy thì bây giờ chỉ cần một cái quyết định thôi.
Là doanh nghiệp đứng ra đến bảo hiểm đưa toàn bộ cái danh sách mà mình đã đóng hàng tháng.
Sau đó bảo hiểm ra quyết định là hỗ trợ ngược trở lại ngay.
Vâng, với gói hỗ trợ này thì người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động tính từ ngày 1 tháng 5 năm 2021.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021 được hỗ trợ 1,8 triệu đồng.
Nghỉ việc không hưởng lương hoặc là tạm hoãn hợp đồng từ một tháng trở lên được hỗ trợ 3,7 triệu đồng.
Và đối với người lao động bị nhiễm COVID-19 hoặc là phải cách ly y tế để phòng chống COVID-19.
Chính sách lần này hỗ trợ toàn bộ tiền ăn.
Và riêng đối với trẻ em.
Thì sẽ được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng. Chính sách này tôi nghĩ rằng là nó sẽ góp phần rất là quan trọng, mặc dù là thầm lặng thôi, vào cái cuộc chiến chống Covid của chúng ta hiện nay. Đấy. Và nó sẽ tháo gỡ được rất nhiều cho các cơ quan đơn vị và đặc biệt là sẽ giúp được rất nhiều cảnh ngộ, nhiều số phận của từng những công.
Dân cụ thể trong cái hoàn cảnh hiện nay mà cả thế giới đang phải đương đầu, trong đó có Việt Nam chúng ta. Gói hỗ trợ này nó cũng cần được thực hiện một cách vừa đảm bảo cái tính an toàn của cái hoạt động sử dụng vốn ngân sách.
Vừa đảm bảo cái tính chặt chẽ trong cái phòng ngừa cái lợi dụng cái đại dịch Covid-19 để mà gọi là sinh lời.
Nhưng đồng thời nó cũng phải vừa đảm bảo cái tính thuận lợi, đơn giản và dễ tiếp cận cho các cái chủ thể.
Để từ đó cái việc.
Giải ngân cái gói hỗ trợ nó có cái ý nghĩa nhân văn rất cao này.
Trong điều kiện dịch bệnh như hiện nay, chắc chắn người lao động, người sử dụng lao động sẽ tiếp tục phải đối mặt với khó khăn.
Đặc biệt là người lao động ở những lĩnh vực bị ảnh hưởng sâu trong suốt thời gian qua.
Như giao thông vận tải, hàng không, lao động tự do.
Do đó, sự hỗ trợ nhanh, kịp thời của nhà nước, của cộng đồng đến tay người dân lúc này là rất cần thiết.